Tại sân bay Nội Bài, Sở Y tế thành phố Hà Nội đã tổ chức phân luồng riêng đối với những người đi từ thành phố Hồ Chí Minh ra Hà Nội lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 ngẫu nhiên.
Trong đó vào ngày 16 tháng 6, lực lượng chức năng đã lấy 97 mẫu xét nghiệm ngẫu nhiên. Các mẫu này đều cho kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Sở Y tế chỉ đạo các đơn vị lấy mẫu liên tục trong vòng một tuần đến 10 ngày tại sân bay với số lượng là khoảng 1.000 mẫu.
Thông qua việc lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc nhanh SARS-CoV-2 ngẫu nhiên sẽ giúp thành phố định hướng công tác phòng dịch.
Đối với những người và nhóm người đi từ các địa phương có nguy cơ về Hà Nội.
Bên cạnh đó, thành phố chủ động phát hiện sớm trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 và kịp thời có phương án xử lý tích cực hiệu quả.
Ngoài xét nghiệm tại sân bay, thành phố tổ chức xét nghiệm tại các khu cụm công nghiệp.
Theo Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà, thành phố cũng đang có những biện pháp chủ động.
Ứng phó kịp thời trong phòng chống dịch COVID-19 với chiến lược chủ động phát hiện, ngăn chặn, điều tra, truy vết kịp thời và tiêm phòng vaccine.